Thầy thuốc vẫn hối hả tiếp nhận, cứu chữa. Có người gạt mọi hạnh phúc riêng để sát cánh cùng người bệnh. Theo tiến sĩ bác sĩ Phan Văn Báu, ngay từ ngày 8 tháng 4 đến ngày 27 tháng 7 đã triển khai 50 giường hồi sức cho bệnh nhân COVID-19.
Từ ngày 28 tháng 7, khi diễn biến dịch căng thẳng, số ca nhiễm và chuyển nặng tăng theo.
thì bệnh viện đã triển khai 200 giường hồi sức cấp cứu bệnh nhân COVID-19.
Trong đó có 50 giường thở máy cho bệnh nhân nặng, nguy kịch và 150 giường thở oxy.
Bất kể ngày đêm, bệnh nhân được chuyển đến liên tục.
Trước nhu cầu bức thiết của thực tế, từ ngày 26 tháng 6 đến nay,
Bệnh viện đã triển khai 500 giường hồi sức cấp cứu.
Dồn toàn lực cho khu điều trị bệnh nhân COVID-19 để cứu các ca bệnh nguy kịch.
Hàng loạt khoa đã chuyển đổi công năng.
Cùng với đó, huy động tối đa các y bác sĩ tập trung cứu bệnh nhân COVID-19.
Duy trì song song hai mặt trận điều trị COVID-19 và bệnh nhân thông thường.
Tiến sĩ bác sĩ Phan Văn Báu chia sẻ, ngoài bệnh nhân COVID-19.
Số bệnh nhân nặng phải chạy thận, ghép thận, lọc màng bụng, bệnh viện đang cứu chữa rất nhiều.
Mỗi ngày 300 đến 400 người, còn có khoảng 500 bệnh nhân đến khám chữa các bệnh khác.
Bên cạnh đó, bệnh viện còn quản lý bệnh viện dã chiến ở Bình Chánh với 2.000 bệnh nhân.
Và cử một đội xuống huyện Cần Giờ thiết lập khoa hồi sức cho bệnh nhân COVID-19 nặng.
Vật tư y tế phục vụ cho cấp cứu, điều trị bệnh nhân chuyển biến nặng cơ bản đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Từ việc áp dụng các phác đồ chuẩn theo Bộ Y tế, đến nay đã có nhiều tín hiệu đáng mừng.
Các ca tử vong, chuyển nguy kịch liên tục giảm mạnh ở Bệnh viện Nhân dân 115.
Trong tổng số 3.618 bệnh nhân đã tiếp nhận thì điều trị khỏi, cho xuất viện 407 bệnh nhân vừa và nặng.
Điều trị giảm nhẹ và chuyển xuống tầng dưới 1.024 bệnh nhân.
Nhờ kết hợp các tuyến dưới để hội chẩn và sàng lọc tốt.
Nên các ca bệnh đưa lên đã được tiếp nhận điều trị tích cực ngay từ đầu.
Ngoài Bệnh viện Nhân dân 115, nhiều bệnh viện điều trị COVID-19 khác ở tp hcm.
Cũng đã giảm nhận ca tử vong và chuyển biến nặng.
Đặc biệt, công tác chăm sóc phát thuốc ngay từ khi phát hiện nhiễm được tiến hành đầy đủ từ xã, phường và F0 tại gia đình.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, đến ngày 14 tháng 9 đang điều trị 39.290 bệnh nhân.
Trong đó có 2.942 trẻ em dưới 16 tuổi, 2.616 bệnh nhân nặng đang thở máy và 23 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong ngày 13 tháng 9, có 2.553 bệnh nhân xuất viện.
Tổng số xuất viện cộng dồn từ đầu năm 2000.
Đến nay là 152.894 bệnh nhân.